Hai giải thưởng gồm cơ sở đào tạo nguồn nhân lực du lịch và đơn vị truyền thông có nhiều đóng góp cho ngành du lịch lần đầu tiên được trao tặng.
Trong lễ vinh danh và trao giải thưởng du lịch Việt Nam năm hai nghìn hai mươi.
Buổi lễ do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Tổng cục Du lịch và một số đơn vị phối hợp tổ chức vào tối qua 15 tháng 7 tại Hà Nội.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam tham dự và trao giải.
Đây là năm thứ 20, giải thưởng cao quý và danh giá được tổ chức nhằm lựa chọn tôn vinh các tổ chức doanh nghiệp có đóng góp tích cực cho sự nghiệp du lịch Việt Nam.
Góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ, xây dựng thương hiệu du lịch quốc gia, thúc đẩy phát triển du lịch thành ngành kinh tế mũi nhọn của đất nước.
Giải thưởng có 16 hạng mục với 95 lượt đơn vị doanh nghiệp được trao giải, gồm 10 doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ lữ hành quốc tế tốt nhất đưa khách du lịch vào Việt Nam.
10 doanh nghiệp kinh doanh lữ hành nội địa tốt nhất Việt Nam, 10 khách sạn 5 sao tốt nhất Việt Nam, 3 điểm dừng chân phục vụ du khách tốt nhất Việt Nam và hãng hàng không vận tải nhiều khách du lịch nhất.
Đặc biệt năm nay còn có hai hạng mục lần đầu xuất hiện là cơ sở đào tạo nguồn nhân lực du lịch và đơn vị truyền thông có nhiều đóng góp cho ngành du lịch.
Đây là những giải thưởng nhằm động viên khích lệ các đơn vị truyền thông và đào tạo nhân lực đã có nhiều đóng góp cho sự phát triển của ngành du lịch Việt Nam thời gian qua.